Bệnh lở mồm long móng đã xuất hiện tại một số huyện như Văn Chấn, Văn Yên, Lục Yên, Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Tuy nhiên, do thói quen chăn thả tự nhiên, thời tiết diễn biến phức tạp đã tạo điều kiện cho virus gây bệnh phát triển mạnh.
Điều này đã gây khó khăn cho công tác phòng chống dịch bệnh.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Mặc dù xã Nậm Có, huyện Mù Cang Chải đang có dịch bệnh lở mồm long móng.
Nhưng châu bò của người dân trong bản vẫn được thả rông.
Trong đó có cả những con vừa khỏi triệu chứng lâm sàng của dịch bệnh này.
Thói quen chăn thả tự nhiên này có thể là một trong những nguyên nhân dẫn đến dịch bệnh lở mồm long móng ở bản Nậm Pẳng lan nhanh.
Gia đình trưởng bản Nậm Pẳng Mùa A Lù có hai con trâu bị mắc bệnh lở mồm long móng.
Nhưng đến giờ chỉ có duy nhất một con được nhốt ở nhà để điều trị, còn một con vẫn được chăn thả trên rừng.
Con bị bệnh được nhốt cũng gần các hộ gia đình cũng có gia súc chưa mắc bệnh nên dịch bệnh này có thể tiếp tục lây lan.
Do thả rông trâu ở bãi chăn thả nên trâu nhà mình bị mắc bệnh.
Con bị bệnh, gia đình mình đưa về nhà để điều trị.
Do có nhiều trâu bò nên nuôi nhốt sẽ không có đủ thức ăn cho trâu bò, nên gia đình mình và người dân trong bản phải thả rông gia súc.
Con nào bị bệnh đưa về điều trị, con nào không mắc bệnh thì thả ở bãi.
Từ thói quen này nên có thể nói bệnh lở mồm long móng ở xã Nậm Có lan nhanh.
Bắt đầu từ bản Háng Cơ đã lan sang bản Huy Páo, Nậm Pẳng, Tà Gênh.
Và đến thời điểm ngày 30 tháng 3, số gia súc bị mắc bệnh của xã Nậm Có là 166 con, trong đó 13 con lợn mắc bệnh đã phải tiêu hủy.
Với các bãi chăn thả tự nhiên giáp danh với các bản khác, cộng với những gia súc mắc bệnh ở các bản thì nuôi nhốt ở các chuồng không được che chắn cẩn thận.
Trong khi bệnh lở mồm long móng lây lan qua môi trường không khí.
Đến rất khó khống chế, dập dịch.
Thì người dân cần nâng cao ý thức bảo vệ, chăm sóc và tiến hành nuôi nhốt đàn gia súc, đợi khi hết dịch mới chăn thả.
Có như vậy sẽ tránh được những thiệt hại đáng tiếc xảy ra cho người dân và giúp cho cơ quan chức năng nhanh chóng khống chế dập dịch.